Nghệ An làm theo lời Bác và Hồ Chí Minh, người là niềm tin tất thắng tại quảng trường Hồ Chí Minh. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.